Nhằm quảng bá các tiềm năng văn hóa độc đáo của tỉnh Phú Thọ, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11.
Tại khu du lịch đảo Ngọc Xanh, huyện Thanh Thủy sẽ diễn ra chương trình tôn vinh tín ngưỡng thờ mẫu.
Và hội làng Việt cổ mang tên Cội Nguồn và Khát Vọng.
Từ việc khơi gợi và kết nối lòng người hướng về những giá trị truyền thống.
Chương trình hy vọng các hoạt động sẽ khơi dậy lòng tự hào, truyền thống văn hóa dân tộc từ mỗi người dân.
và cộng đồng để cùng chung tay bảo tồn các giá trị di sản văn hóa truyền thống.
Theo hướng phù hợp với đời sống xã hội hiện đại.
Ngoài ra, Hội làng Việt Cổ, Cội nguồn và Khát vọng sẽ lần lượt diễn ra một số hoạt động trưng bày.
Và các cuộc thi tài, trò chơi dân gian.
Chương trình lần này mang tính chất diễn sướng, là cách độc đáo để phát huy vốn văn hóa cổ truyền.
Đánh thức các tiềm năng du lịch của tỉnh Phú Thọ và kết nối giới thiệu đặc sản địa phương.
Đến với đông đảo người tiêu dùng trong cả nước.